Sáng nay ngày 27 tháng 2, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội mở phiên tòa xét xử đại án kinh tế xảy ra tại Ngân hàng Đại dương Ocean Bank.
Vụ án kinh tế xảy ra tại ngân hàng Ocean Bank là một trong sáu đại án kinh tế được dư luận quan tâm.
Với số bị cáo là lãnh đạo, cán bộ ngân hàng đông kỷ lục lên đến 48 bị cáo.
Tổng số tiền bị thiệt hại gần 2.000 tỷ đồng. Dự kiến phiên xử sẽ kéo dài từ nay đến ngày 21 tháng 3.
Theo cáo trạng, cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị Hà Văn Thắm sinh năm 1972 tại Bắc Giang.
Cùng 47 bị cáo khác sẽ đối mặt với ba tội danh mà cơ quan tố tụng cáo buộc về các tội.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn khi thi hành công vụ, vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Và tội cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Trong thời gian Hà Văn Thắm làm chủ tịch hội đồng quản trị Ocean Bank.
Đã xảy ra nhiều vi phạm pháp luật đặc biệt nghiêm trọng trong việc cho vay, huy động tiền gửi.
Chi lãi suất vượt trần, chi lãi suất ngoài hợp đồng cho khách hàng, gây thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng.
Đối với Ocean Bank và các cổ đông, ảnh hưởng nghiêm trọng đến chính sách tiền tệ của nhà nước.
Nguyên nhân là do hành vi vi phạm pháp luật của Hà Văn Thắm.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng Đại dương Ocean Bank trong các thời kỳ.
Ban tổng giám đốc Ocean Bank qua các thời kỳ, lãnh đạo các khối nghiệp vụ ở hội sở xuống lãnh đạo các chi nhánh.
Phòng giao dịch và các đối tượng có liên quan.
Trong phiên làm việc sáng nay, hội đồng xét xử do thẩm phán Trần Nam Hà làm chủ tọa phiên tòa.
Đã hội ý và ra quyết định tạm đình chỉ vụ án hình sự đối với bị cáo Nguyễn Thị Minh Phương do đang điều trị ung thư.
Tại Bệnh viện Bạch Mai theo đề nghị của Viện Kiểm sát.
Do đó, cũng theo đề nghị của luật sư, trong thời gian xét xử, tòa sẽ triệu tập thêm những đối tượng có liên quan đến bị cáo này tham gia xét xử.
Phiên tòa sơ thẩm có hơn 30 luật sư tham gia bào chữa quyền và lợi ích hợp pháp cho các bị cáo cũng như những người có liên quan.